tây nguyên phổ biến trong khoảng hai mươi chín ba mươi hai độ còn đối với miền tây nam bộ sẽ là khoảng ba mươi một ba mươi ba độ

và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước